Nhân tháng hành động vì trẻ em, từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 7 tháng 6, Bệnh viện Tim Hà Nội đã tiến hành khám sàng lọc và hội chẩn tim mạch miễn phí cho hàng trăm trẻ em tại hai tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam.
Chương trình khám sàng lọc và phát hiện bệnh lý tim bẩm sinh miễn phí cho trẻ em đã được Bệnh viện Tim Hà Nội triển khai từ nhiều năm nay.
Với mục đích phát hiện bệnh tim bẩm sinh ở trẻ em và hỗ trợ chi phí phẫu thuật cho những trẻ thuộc các hộ nghèo và cận nghèo.
Đối với Quảng Ngãi thì số lượng trẻ em phát hiện bị tim bẩm sinh rất là nhiều.
Trong những năm qua là chúng tôi cũng triển khai, tuy nhiên để cho mà các em phát hiện sớm kịp thời thì chúng tôi rất cần sự chung tay của các bệnh viện chuyên khoa tim mạch trên toàn quốc, mà đặc biệt là bệnh viện tim Hà Nội.
Để tầm soát các em cũng như là phát hiện sớm kịp thời để đưa các em đi phẫu thuật.
Hiện nay chi phí cho một ca phẫu thuật tim vẫn khá cao.
Nhất là đối với những hộ gia đình khó khăn, nhiều trường hợp trẻ được phát hiện tim bẩm sinh từ sớm.
Nhưng do hoàn cảnh kinh tế không cho phép, các bé đã không được điều trị kịp thời.
Năm nay thì chúng tôi cũng có nhiều thay đổi trong chương trình này.
Chúng tôi khám trên diện rộng cho toàn thể trẻ em có độ tuổi từ 0 đến 18 tuổi.
Các gia đình thuộc diện hộ nghèo, hộ cận nghèo khi đưa con em đến khám thì sẽ được hỗ trợ kinh phí đi lại.
Và các cháu mà có chỉ định phẫu thuật can thiệp tim mạch thuộc diện hộ nghèo, hộ cận nghèo thì Bệnh viện Tim Hà Nội.
Hỗ trợ toàn bộ kinh phí phẫu thuật can thiệp tim mạch trong quá trình nằm viện thì hỗ trợ tiền ăn, tiền đi lại.
Chúng tôi mong muốn được phối hợp với tất cả các quỹ bảo trợ, các sở lao động thương binh của các tỉnh thành trong cả nước.
Để triển khai chương trình này.
Đem lại cho các em một trái tim.

Với việc mở rộng chương trình ra phạm vi toàn quốc, trẻ em nghèo của nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Có cơ hội được phát hiện sớm và phẫu thuật tim bẩm sinh miễn phí, được sống khỏe mạnh và phát triển như những đứa trẻ bình thường.
Nhân tháng hành động vì trẻ em, sau đợt khám tại tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam.
Bệnh viện Tim Hà Nội dự kiến sẽ tiếp tục tổ chức chương trình khám sàng lọc.
Và phát hiện bệnh lý tim bẩm sinh cho trẻ em nghèo tại tỉnh Yên Bái.